Xác định năm 2018 là năm bản lề quyết định trong việc thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm.
Để hoàn thành thắng lợi các mục tiêu, chỉ tiêu tại các nghị quyết của Quốc hội, Chính phủ.
Bộ Y tế đã đề ra các nhóm nhiệm vụ trọng tâm đối với công tác y tế trong năm 2019.
Và khẩn trương triển khai thực hiện ngay từ những ngày đầu năm mới.
Các nghị quyết của hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Về tăng cường công tác bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân.
Về công tác dân số trong tình hình mới vẫn là nội dung quan trọng hàng đầu để ngành y tế bám sát thực hiện.
Hướng tới mục tiêu bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân.
Ngành y tế xác định phải nâng cao năng lực cung ứng dịch vụ từ phía các cơ sở y tế.
Cũng như giảm các rào cản cả về địa lý, tài chính, văn hóa.
Để tạo điều kiện thuận lợi.
Cho người dân tiếp cận với dịch vụ y tế và bảo đảm an sinh xã hội.
Thông qua việc thực hiện các giải pháp y tế công cộng.
Nâng cao chất lượng dịch vụ chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Thực hiện các chương trình y tế dự phòng có hiệu quả.
Chuẩn đoán sớm và giải quyết bệnh tật tại gia đình và cộng đồng.
Nâng cao hiệu suất của hệ thống y tế.
Tăng cường bảo vệ tài chính cho người dân trong khám chữa bệnh.
Được công bằng và đều được có điều kiện tiếp cận.
Và cái chi phí thấp nhất và không để cái khó khăn về tài chính.
Mà không được chăm sóc sức khỏe.
Trong những năm vừa qua, ngành y tế đặc biệt chú trọng.
Đến việc nâng cao chất lượng y tế cơ sở, xây dựng và triển khai.
Nhiều đề án quan trọng để mỗi người dân đều có cơ hội.
Được thụ hưởng những dịch vụ chăm sóc sức khỏe ban đầu tốt nhất.
Thuận tiện nhất.
Ngành y tế sẽ tiếp tục phát huy vai trò.

Tế chuyên sâu, y tế kỹ thuật cao.
Trong việc chuyển giao kỹ thuật và hỗ trợ chuyên môn.
Cho toàn mạng lưới y tế cùng với việc nâng cao chất lượng.
Dịch vụ khám chữa bệnh, giảm tình trạng quá tải.
Ở các bệnh viện tuyến trên.
Đây cũng là nội dung và nhiệm vụ nổi bật.
Mà ngành y tế sẽ tiếp tục đẩy mạnh trong giai đoạn tới.
Chương trình bao phủ sức khỏe toàn dân.
Và sức khỏe Việt Nam năm 2000.
Tức là ai cũng được chăm sóc.
Bảo vệ sức khỏe.
Cái này muốn làm được.
Thì chúng ta phải gắn với y tế cơ sở.
Là y tế của xã phường.
Và y tế huyện.
Ở cái này thì chúng ta đã có.
một cái đề án y tế cơ sở
Y tế cơ sở.
Và hôm trước chúng ta đã làm.
Điểm 26 xã.
Với những giải pháp đồng bộ.
Và đã bước đầu cho thấy hiệu quả.
Trong thời gian vừa qua.
Năm 2018 được kỳ vọng.
Sẽ là một năm quan trọng để ngành y tế Việt Nam.
Đạt được nhiều thành tựu nổi bật.
Trong công tác bảo vệ, chăm sóc.
Và nâng cao sức khỏe nhân dân.